Sáng nay 28 tháng 8, Hội đồng Nhân dân tỉnh Tây Ninh tổ chức kỳ họp thứ 18 khóa 9.
Giới thiệu và bầu chức danh Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh.
Với 49 trên 51 số phiếu bầu, đồng chí Nguyễn Thanh Ngọc, Phó Bí thư Tỉnh ủy được bầu giữ.
trước chủ tịch ủy ban nhân dân tỉnh tây ninh nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Đồng chí Nguyễn Thanh Ngọc sinh ngày 28 tháng 2 năm 1969, quê quán tại tỉnh Long An.
Trình độ chuyên môn đại học ngành luật, trình độ lý luận chính trị cao cấp.
Đồng chí đã từng trải qua các chức vụ công tác như Chánh Văn phòng Tỉnh ủy, Bí thư huyện ủy Trảng Bàng.
Phó Chủ tịch Thường trực Ubnd tỉnh Tây Ninh, Phó Bí thư Tỉnh ủy Tây Ninh nhiệm kỳ.